Thông tin mới nhất liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm ở trường iSchool Nha Trang, Khánh Hòa vào ngày 17 tháng 11.
Khiến hàng trăm học sinh phải nhập viện. Cho đến thời điểm hiện tại, 240 học sinh đã xuất viện, một học sinh đã tử vong.
Vào lúc 3 giờ chiều nay, nhà trường tổ chức họp với phụ huynh học sinh để thông tin về vụ việc.
Hiệu trưởng nhà trường đã nhận trách nhiệm và xin lỗi phụ huynh học sinh.
Nhà trường sẽ chịu trách nhiệm về các khoản chi phí điều trị cho đến khi học sinh mạnh khỏe và trở lại trường.
Toàn trường nghỉ một tuần để học sinh điều trị, đồng thời tiến hành rà soát lại vấn đề an toàn thực phẩm, tìm nguyên nhân gây ngộ độc.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đình chỉ hoạt động bếp ăn trường iSchool cho đến khi có kết quả xác định nguyên nhân gây ngộ độc.